Chóng có mặt tại tòa và trình bày yêu cầu kháng cáo của mình. Trong thông tin trên báo Tuổi Trẻ, Trang Nemo đã có những lập luận để mong được hưởng án treo sau khi bị tuyên phạt 9 tháng tù trong phiên sơ thẩm.
Trang Nemo cho biết lương tâm dằn vặt suốt 2 năm qua.
Trang Nemo tự bào chữa tại tòa.
Tôi hỏi quý vị, nếu con của quý vị mắc lỗi lầm thì quý vị có đuổi đi luôn không hay răn đe dạy dỗ để tốt hơn?
Tôi phạm tội lần đầu, tôi có con nhỏ, tạo công ăn việc làm cho nhiều người khác, nhưng bị xử vậy có phải quá khắt khe không?
Nếu tôi đi tù, nhân viên của tôi thất nghiệp, trộm cắp.
Thì ai sẽ chịu trách nhiệm?
Ở sau lưng tôi có rất nhiều người đang cần tôi.
Tôi đi tù thì được gì, tôi đi tù thì làm sao tôi sửa chữa?
Trước đó, trong phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt Trang Nemo, Phạm Quyền Quy và Nguyễn Ngọc Khương 9 tháng tù.
Phan Hoàng Nam 12 tháng tù vì tội gây dối trật tự công cộng.
Phía Trang Nemo và các đồng phạm xin được hưởng án treo hoặc giảm nhẹ hình phạt.
Trong khi đó, phía chị Phạm Lệ Khanh là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan kháng cáo.
Yêu cầu hủy bản án sơ thẩm để điều tra, truy tố thêm về tội cố ý gây thương tích.
Tuy nhiên, trong phiên phúc thẩm, hội đồng xét xử cho biết tội danh mà các bị cáo bị truy tố xét xử là gây rối trật tự công cộng.
Yêu cầu của chị Phạm Lệ Khanh nằm ngoài phạm vi vụ án.
Nếu không đồng ý với kết quả, có thể tiếp tục khiếu nại lên cơ quan điều tra.
Đồng thời, hội đồng xét xử cho rằng các bị cáo có lỗi.
Nhưng bà Khanh thời điểm đó cũng có những lời nói, hành vi không chuẩn mực.
Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác toàn bộ kháng cáo của bị cáo.
cũng như những người liên quan, giữ nguyên bản án sơ thẩm.
Trong vụ án này, ban đầu Trang Nemo và 4 đồng phạm bị khởi tố.
Đến ngày 18 tháng 1 năm 2023, Nguyễn Phước Tuấn qua đời.
Theo kết quả giám định pháp y của Trung tâm Pháp y, Sở Y tế tp hcm.
Nguyên nhân người này tử vong là do hen phế quản và sử dụng ma túy tổng hợp.
Ngày 31 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can Tuấn.
Hiện hình ảnh Trang Nemo xuất hiện trên nhiều phiên live stream bán quần áo.
Vẫn đang gây xôn xao dư luận.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.